Trong bối cảnh số người nhiễm COVID-19 đang tăng nhanh tại Hàn Quốc.
Chính phủ nước này vừa đề xuất tăng ngân sách để đối phó với dịch bệnh.
Song song với đó, nước này cũng đã hoãn họp quốc hội, ngừng các hoạt động cộng đồng.
Và tạm đóng cửa nhiều doanh nghiệp cũng như là nhà máy lớn để tiến hành khử trùng.
Phát biểu tại cuộc họp nội các hàng tuần với sự có mặt của nhiều chuyên gia y tế trong nước.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đề xuất tăng ngân sách, áp dụng mọi biện pháp đặc biệt.
Để có thể đối phó với sự lây lan của COVID-19 và hỗ trợ các doanh nghiệp vượt qua khủng hoảng.
Chúng ta cần huy động toàn bộ năng lực ở cấp quốc gia để ngăn chặn sự bùng phát của dịch bệnh.
Tôi đề nghị người dân hãy đặt niềm tin vào khả năng phòng chống dịch bệnh của các cơ quan chức năng.
Cũng như chung tay hỗ trợ giúp đất nước vượt qua thời điểm khó khăn hiện nay.
Dự kiến, nội các Hàn Quốc sẽ sớm đề xuất một khoản ngân sách lên đến hơn 10.000 tỷ won để đối phó với dịch bệnh.
Cùng ngày, Quốc hội.
Hàn Quốc đã hoãn phiên họp toàn thể dự kiến diễn ra vào chiều ngày 14 tháng 2.
Trong khi đó, quân đội nước này cũng đã quyết định tạm ngừng công tác tuyển nghĩa vụ quân sự trên toàn quốc trong 2 tuần.
Các địa điểm công cộng cũng tạm thời đóng cửa để khử trùng.
Tính đến chiều ngày 24 tháng 2, Hàn Quốc ghi nhận thêm 70 ca mới nhiễm COVID-19.
Nâng tổng số mắc lên 833 trường hợp và 7 trường hợp đã tử vong.
Hiện đã có 15 nước cấm hoặc siết chặt nhập cảnh từ Hàn Quốc nhằm ngăn chặn dịch bệnh.